các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có văn bản đề nghị Công an thành phố Hà Nội, các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, các sở giao thông vận tải Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, công ty Samsung Điện tử Việt Nam tại Thái Nguyên, Bắc Ninh tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm về hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô của xe chở công nhân Samsung theo phản ánh của báo chí.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Công an thành phố Hà Nội, tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với thanh tra giao thông của địa phương tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các xe vi phạm, chú trọng trên các tuyến đường Phạm Hùng, Duy Tân, Hà Nội, tuyến quốc lộ 1 đoạn Hà Nội Bắc Ninh, Bắc Giang là các tuyến có xe chở công nhân thường đi qua. Đồng thời các lực lượng đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, tập trung vào các hành
Dừng đỗ đón trả khách sai quy định, chạy sai phần đường, làn đường đối với các phương tiện ô tô chở khách, đặc biệt là xe hợp đồng, xe chạy tuyến cố định. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiến hành rà soát, kiểm tra dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của tất cả các phương tiện và điều kiện kinh doanh vận tải của các doanh nghiệp có hợp đồng vận tải với hai công ty trên, phát hiện và xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh khẩn trương quy hoạch, bố trí các điểm dừng đỗ đón trả công nhân.
Người lao động cho xe hợp đồng hợp lý, thuận tiện và an toàn. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có quyết định thu hồi phù hiệu một tháng đối với hàng trăm xe ô tô vi phạm thông qua công tác quản lý và sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trong tháng 1 vừa qua, Sở đã chấn chỉnh nhắc nhở các đơn vị phải truyền dữ liệu thiết bị giám sát hành trình và chấn chỉnh công tác quản lý lái xe, nhắc nhở 400 đơn vị với hơn 3.400 xe vi phạm tốc độ, 251 đơn vị với hơn 540 xe không truyền dữ liệu.

Tế cho người dân có nhu cầu trong 5 ngày. Bằng lái xe quốc tế được cấp cho người Việt Nam hoặc người nước ngoài có thẻ tạm trú tại Việt Nam, có giấy phép lái xe quốc gia do Việt Nam cấp bằng vật liệu PET còn giá trị sử dụng.
Lệ phí cấp bằng là 135.000 đồng. Sau 5 ngày kể từ khi nhận đủ hồ sơ hợp lệ, bằng sẽ được cấp cho người dân.
Hồ sơ để được cấp bằng gồm đơn đề nghị cấp giấy phép lái xe quốc tế theo mẫu quy định, bản sao chụp giấy phép lái xe, hộ chiếu, thẻ thường trú đối với người nước ngoài còn giá trị sử dụng.
Để tránh mất thời gian chờ đợi, người dân có thể gọi điện thoại đến tổng đài 081081 để đăng ký thời gian làm thủ tục tại địa chỉ là 252 Lý Chính Thắng, phường 9, quận 3.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, giấy phép lái xe này sẽ có hiệu lực lưu hành tại 73 quốc gia trên thế giới, trong đó có một số nước đáng chú ý như Đức, Pháp hay Nga.
Một vụ tai nạn giao thông giữa xe gắn máy và xe buýt vừa xảy ra trên đường Bạch Đằng, đoạn qua phường 2 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh khiến một người tử vong.
Sáng ngày 24 tháng 2, chị Hồ Thị Yến Như điều khiển xe gắn máy trên đường Bạch Đằng theo hướng từ chợ Bà Chiểu đi ngã tư Hàng Xanh.
Khi gần đến giao lộ với đường Phan Bội Châu thì xảy ra va chạm với xe buýt lưu thông cùng chiều.
Hậu quả chị Như cùng xe máy bị kéo lê một đoạn, nạn nhân sau đó bị bánh xe cán tử vong.
Vụ tai nạn đã khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng chức năng phải phân luồng cho các phương tiện lưu thông vào đường nhánh để tránh ùn tắc.
Thực hiện đợt cao điểm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Giang đã triển khai gần 1.000 ca tuần tra kiểm soát theo nhiều phương án, chiến thuật.
Trong đó tập trung xử lý các hành vi là nguyên nhân chính gây tai nạn như chạy quá tốc độ, đi sai phần đường, làn đường, tránh vượt sai quy định, vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Kết quả trong đợt cao điểm, cơ quan chức năng tạm giữ.
mươi chín phương tiện, xử phạt hơn 1.100 trường hợp, thu nộp ngân sách 1,4 tỷ đồng.
Nhờ đó, tình hình trật tự an toàn giao thông trong khoảng thời gian trên được bảo đảm, tai nạn giao thông giảm 10 vụ so với cùng kỳ năm trước.
Vỉa hè lề đường bị lấn chiếm cơi nới thành nơi kinh doanh buôn bán, người đi bộ chẳng còn cách nào khác buộc phải bước chân xuống đường.
Điều này không những khiến cho tuyến phố trở nên lộn xộn, mất mỹ quan đô thị, ảnh hưởng đến việc xây dựng nếp sống văn minh, văn hóa đô thị của các địa phương mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thực trạng này kéo dài bất chấp mọi quy định của pháp luật, khiến dư luận đặt ra câu hỏi, phải chăng người dân quá chây ì hay là cơ quan quản lý chưa vào cuộc quyết liệt?
Tại cửa hàng điện máy Hồng Lợi nằm trên đường Trần Hưng Đạo thuộc phường Phú Hòa, thành phố Huế.
Các loại hàng hóa được chủ cơ sở này bày bán tràn lan trên vỉa hè, phần đường vốn dĩ được dành cho người đi bộ.
Để đi qua được khu vực này, người dân phải len lỏi qua các thùng hàng hóa hoặc buộc phải bước xuống lòng đường.
Tình trạng trên diễn ra suốt cả tuyến phố, thậm chí là trước trụ sở công an phường.
Người dân đi qua đoạn này thì họ phải đi xuống lòng lề đường, cản trở cho việc đi lại của giao thông khi giao thông qua đường Trần Hưng Đạo này.
Còn đây là những gì chúng tôi ghi lại tại khu vực ngã tư chợ.
An Cựu, một trong những điểm nóng về tình trạng mất trật tự đô thị.
Các loại rau củ quả, gà vịt được bày bán ở khắp vỉa hè, lòng đường.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra, những người dân này đã tìm mọi cách để cản trở.
Một số đối tượng còn có những lời lẽ xúc phạm, thậm chí là tấn công lực lượng chức năng.
Đến bao giờ người đi bộ mới được đi trên vỉa hè?
Bao giờ tuyến đường này mới hết ùn tắc?
Là những vấn đề mà người dân đặt ra cho các cơ quan chức năng.
Chúng tôi bố trí lực lượng và phương tiện cùng phối hợp với lực lượng của các phường.
Ở khu vực trung tâm thành phố để ra quân giải quyết trật tự đô thị.
Đồng thời là phối hợp với lực lượng của cảnh sát trật tự cơ động thành phố.
Để tăng cường xử lý ở khu vực trọng điểm.
Trở lại tuyến phố Trần Hưng Đạo, khi không còn bóng dáng của cơ quan chức năng.
Mọi thứ trở lại như cũ.
Tình trạng lấn chiếm vỉa hè vẫn diễn ra như chưa hề có chuyện gì.
Việc xử lý giờ đây cũng chỉ như ném đá ao bèo và chưa có hồi kết thúc.
Hơn 2.900 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ trên toàn quốc kiểm tra xử lý.
trong ngày hai mươi bốn tháng hai